Tái chế được cho là bắt nguồn từ Trung Quốc trước khi trở thành xu hướng toàn cầu.
Quay trở về những năm 90, khi Trung Quốc bùng nổ phát triển sản xuất và bắt đầu đẩy mạnh xuất khẩu.
Các nhà máy chế biến có nhu cầu rất lớn về các kim loại và nhựa để tạo ra các sản phẩm và giấy loại để đóng gói sản phẩm.
Các quốc gia như Mỹ có thể vận chuyển hàng tấn rác thải đến Trung Quốc, tất cả cùng có lợi.
Mỹ có được một khách hàng lớn sẵn sàng trả tiền để mua rác của họ.
Trung Quốc lại có thể tận dụng những con tàu xuất khẩu để vận chuyển nguyên liệu có thể tái chế trở về.
Nhiều năm qua, lượng rác thải Trung Quốc thu về ngày càng tăng và thế giới lại dần trở nên phụ thuộc vào điều này.
Nhưng mọi thứ bắt đầu thay đổi vào năm 2017. China has introduced new restrictions on the import of foreign waste. The Chinese government now bans the imports of
Lượng rác thải đó đã ảnh hưởng tiêu cực đến môi trường của Trung Quốc.
trung quốc đã bắt đầu đưa ra những lượng rác thải của trung quốc
Quyết định cấm nhập khẩu rác đã khiến thị trường tái chế toàn cầu bị chao đảo.
Cuộc khủng hoảng đã ảnh hưởng đến những người sống phụ thuộc vào buôn bán và thu gom những loại rác này.
Ở Mỹ, giá của các hộp bìa các tông giảm 85% trong vòng 2 năm và chỉ còn ở mức khoảng 28 đô la một tấn vào tháng 8 năm 2000.
Những nguyên liệu tái chế cũng là hàng hóa, cũng như dầu hay vàng, giá của chúng lên xuống tùy thuộc vào tình hình thị trường.
Their value rises and falls due to market And careless recycling can add to the cost. Khi tái chế, chỉ một hộp đựng pizza bị lẫn vào có thể làm hỏng cả một đống bìa các tông vì dầu ăn không thể được tách khỏi giấy. Just one pizza box in a pile of cardboard can ruin the whole batch, as the oils in it can't be separated from the paper fiber.
Cùng lúc đó, các công ty lớn như Mars, PepsiCo và Unilever đang kêu gọi cắt giảm sử dụng nhựa nguyên chất và thay vào đó dùng nhiều các sản phẩm tái chế và phân hủy sinh học.
Nhưng lời kêu gọi này đòi hỏi cả một sự thay đổi với cả dây chuyền sản xuất truyền thống. Liệu có đáng phải bỏ ra nhiều công sức đến vậy?
Tái chế giúp tiết kiệm lượng lớn năng lượng, từ đó giảm thiểu xả thải ra môi trường. Làm hộp từ nhôm tái chế tiết kiệm được đến 95% năng lượng so với khai thác mỏ và sử dụng nguyên liệu thô.
Trong khi đó, thép tái chế và giấy tái chế cũng giúp tiết kiệm 60% năng lượng.
Ta có thể thấy rõ ràng lợi ích của việc tái chế so với làm mới lại một thứ. As of 2018, we were on track to generate waste at more than double the rate of population growth through 2050, so we can expect plenty more rubbish to pile up. Năm 2018, chúng ta vẫn đang tiếp tục tạo ra rác thải với tốc độ gần như gấp đôi mức tăng dân số.
Rác thải sẽ ngày càng nhiều thêm.
Nhiều nơi thậm chí không còn chỗ chứa rác của họ và phải dừng thu thập nhựa, giấy hay thủy tinh.

Các nhà hoạt động môi trường đang kêu gọi các giải pháp để tiếp cận vấn đề này. Theo họ, chúng ta có thể bắt đầu bằng việc áp dụng lối sống tối giản và trân trọng từng đồ vật mình đang sử dụng.